Thành phố Hồ Chí Minh bắt đầu áp dụng rút ngắn khung giờ cấm đối với xe tải nặng lưu thông vào khu vực nội đô từ 6 giờ tới 22 giờ thay vì tới 24 giờ như trước đây.
Tuy nhiên, nhiều tài xế vẫn bất chấp giờ cấm, đường cấm, cố tình lưu thông vào nội đô, làm gia tăng nguy cơ mất an toàn giao thông.
Bên cạnh đó, ô tô, xe tải hạng nặng xen lẫn với xe máy lưu thông vào thời điểm người dân đi lại đông đúc.
Không chỉ gia tăng tình trạng ùn tắc mà còn tiềm ẩn nguy cơ tai nạn giao thông.
Để giảm thiểu nguy cơ này, lực lượng chức năng đã phải liên tục kiểm soát và xử lý các trường hợp vi phạm.
Tuy nhiên, quá trình thực hiện vẫn còn gặp nhiều khó khăn.
Hiện nay cảnh sát giao thông thành phố Hồ Chí Minh đã và đang phối hợp với các lực lượng liên quan tăng cường tuần tra, xử lý các trường hợp vi phạm.
Đồng thời kết hợp tuyên truyền đến tài xế, chủ xe để hạn chế tình trạng vi phạm.